Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết năm học 2016-2017 với giáo dục đại học diễn ra vào sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ đã giải đáp những vấn đề nóng trong tuyển sinh được bàn đến những ngày gần đây.
Như hiện tượng cơn mưa điểm 10, nhiều thí sinh điểm cao vẫn trượt đại học, cộng điểm ưu tiên, điểm chuẩn ngành sư phạm thấp.
Tại hội nghị, một loạt những vấn đề nóng trong đợt tuyển sinh vừa qua đã được người đứng đầu ngành giáo dục và đào tạo đề cập ngay từ đầu.
Tại sao kỳ thi năm nay có quá nhiều điểm cao, trong khi các trường top đầu, điểm trúng tuyển cao chót vót?
Thì nhiều trường cao đẳng sư phạm điểm đầu vào lại thấp, cá biệt có trường chỉ cần 3 điểm trên một môn là trúng tuyển.
Sự chưa hợp lý trong cộng điểm ưu tiên giữa các khu vực.
Đồng ý đây là những vấn đề nóng của ngành giáo dục và đào tạo vừa qua.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ cho rằng phương thức tổ chức kỳ thi trung học phổ thông.
Xét tuyển đại học cao đẳng vừa qua đã đạt những kết quả tích cực.
Tuy nhiên, những vấn đề trên phải được xem xét một cách bình tĩnh, dựa trên những yếu tố khách quan. Nếu như mà thông tin không đầy đủ thì nhìn vào một số cái thông tin thì thấy mưa điểm 10 thì khiếp quá, nhưng bản chất thì không hẳn như thế. Có những cái chủ quan, có những khách quan. Từ phương thức thi rồi cái đối tượng là tính khách quan minh bạch. Nhưng
Đây là do công nghệ thông tin tốt, đăng ký minh bạch rất nhanh. Rất nhiều em là bao giờ cái nhu cầu cũng phải đăng ký vào cái trường tốt nhất.
Thế thì rõ ràng là vì cái sự minh bạch do cái phương công nghệ thông tin rất tốt.
Cho nên rất nhiều em được giải tập trung vào một số trường.
Trong khi chỉ tiêu thì không tăng, thậm chí chỉ tiêu một số trường.
Như công an quân đội giảm 50%.
Liên quan tới lo ngại của dư luận về chất lượng đội ngũ giáo viên.
Khi điểm chuẩn vào các trường cao đẳng sư phạm mùa tuyển sinh năm nay quá thấp.
Người đứng đầu ngành giáo dục và đào tạo cho rằng thực tế này phải nhìn nhận trong.

Trước những vấn đề nóng của ngành giáo dục và đào tạo trong thời kỳ quá độ đổi mới giáo dục.
Ngành giáo dục và đào tạo sẽ cố gắng khắc phục một số hiện tượng.
Nhưng không đổi mới thì sẽ không thể có đột phá về chất lượng đào tạo.